Thưa quý vị, chắc hẳn là quý vị vẫn còn nhớ hình ảnh thủy điện Bản Vẽ xả lũ bất ngờ vào cuối tháng 8 năm ngoái.
Làm cho hàng chục hộ dân tại bản Lạ, bản Minh Phương phải chạy lũ trong đêm.
Khi lũ rút đi rồi, bản làng tan hoang, sơ xác, còn cuộc sống của người dân nơi đây thì lâm vào cảnh màn trời chiếu đất.
Và đến nay đã là 8 tháng sau sự cố xả lũ ngày ấy. Thế nhưng cuộc sống của những người dân ở nơi đây.
Thì vẫn chưa thể ổn định và vẫn chưa có bất cứ một sự thay đổi nào.
Mời quý vị và các bạn hãy cùng theo dõi phóng sự ngay sau đây do nhóm phóng viên truyền hình nhân dân thực hiện.
Đây là những gì còn sót lại của căn nhà kiên cố mà sau bao năm tích lũy, gia đình ông Lô Văn Thương mới xây dựng được.
Nhưng chỉ sau đêm 30 tháng 8 năm 2018, giờ thì chúng chỉ còn lại là một đống hoang tàn, đổ nát.
Ban đầu là chưa có chỗ ở thì bọn tôi là làm túp lều ở ngay đường đi nằm cả.
Gia đình có cả ông già. Sau là thuê được nhà một tháng 1 triệu.
Thế cái khu tái định cư hiện tại thì họ đã làm cho người dân ở chưa?
Chưa, ngày 20 tháng 7 âm lịch là bọn tôi dỡ nhà, đến hôm nay là chưa có khu dân cư, họ đang chờ đợi tái định cư hết.
Qua cầu treo Bản Lạ, sang ngay bờ bên kia của dòng Nậm Nơn là ngôi nhà của gia đình bà Vi Thị Lan, cũng trong hoàn cảnh tương tự.
Chồng là bị bệnh, nhà thì bị sập, tại do nước nước đi, dù thì không có nhà ở.
Mất nhà, mất đất, nhiều hộ dân đành phải dựng lán, trại ở tạm bên các sườn núi hoặc bên đường đi.
Trong khi đó, một số hộ khác vẫn phải đi ở nhờ nhà người thân, cuộc sống tạm bợ, nguy hiểm rình rập.
Nhà cửa thế này, các chú các cô cũng thấy thì con nhỏ, cháu đông.
Nhà cửa thế này thì mình chỉ túp lều để trời mưa là gió khi nào sợ lắm.
Người sống thì khi nào cũng không biết, bão cuốn đi khi nào không biết.
Còn thắp hương cái chỗ đó thì không có cái chỗ cái thắp hương nữa.